Với phương châm mỗi hộ gia đình là một hội viên khuyến học, mỗi thôn xóm là một chi hội khuyến học, thời gian qua Hà Tĩnh đã đẩy mạnh công tác khuyến học khuyến tài tại các địa phương. Những hoạt động của các cấp hội khuyến học đã góp phần không nhỏ vào nâng cao chất lượng giáo dục ở Hà Tĩnh.
Năm nào cũng vậy, cứ vào dịp rằm tháng 7, ban khuyến học dòng họ Võ Viết ở xã Vượng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh lại tổ chức chương trình khuyến học tại nhà thờ tổ và phát thưởng cho các cháu học sinh đạt thành tích cao trong năm học vừa qua.
Vào dịp này, các thế hệ con cháu thành đạt của dòng họ ở mỗi nơi lại tụ hội về đây thắp hương tưởng nhớ cội nguồn và quyên góp, chung tay xây dựng quỹ khuyến học của dòng họ.

Những năm qua, trên cơ sở xây dựng tổ chức hội vững mạnh, huyện hội đã phát động nhiều phong trào thi đua như xây dựng quỹ hội, xây dựng gia đình hiếu học, dòng họ khuyến học, trở thành phong trào sâu rộng, có sức lan tỏa mạnh mẽ, thu hút sự tham gia của đông đảo nhân dân.